Theo số liệu mới nhất về kết quả chi trả dịch vụ môi trường rừng từ Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy.
Tổng hợp đến ngày 20 tháng 5 năm 2019, cả nước đã thu được hơn 1.100 tỷ đồng từ dịch vụ môi trường rừng, đạt 36% kế hoạch thu năm và bằng 107% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, Quỹ Trung ương thu được 795,3 tỷ đồng, đạt 35% kế hoạch năm nay và bằng 108% cùng kỳ năm ngoái.
Quỹ tỉnh thu 340,7 tỷ đồng, đạt 38% kế hoạch năm.
Cũng tính đến ngày 20 tháng 5, lũy kế giải ngân tiền dịch vụ môi trường rừng năm 2018 đến chủ rừng của cả nước là 2.125,8 tỷ đồng, đạt 85% kế hoạch.
Các chủ rừng là tổ chức vẫn tiếp tục thanh toán tiền cho các hộ nhận khoán đến hết ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Đối với nguồn tiền dịch vụ môi trường rừng năm 2018, các quỹ tỉnh đã tạm ứng 56,9 tỷ đồng cho năm.
2019 đến.
Các chủ rừng là tổ chức.